đặc biệt trong số những người ủng hộ tổng thống putin có rất nhiều người trẻ tuổi
họ cho biết họ ủng hộ vladimir putin không có người nào khác có thể lãnh đạo đất nước
bởi vì hiện tại nhờ có ông ấy mà đất nước đang phát triển toàn diện
Hướng. Đặc biệt, trong số những người ủng hộ Tổng thống Putin có rất nhiều người trẻ tuổi. Họ cho biết họ ủng hộ Vladimir Putin, không có người nào khác có thể lãnh đạo đất nước, bởi vì hiện tại, nhờ có ông ấy mà đất nước đang phát triển toàn diện. Qua ghi nhận, cuộc bầu cử năm nay diễn ra trong bối cảnh đặc biệt.
Khi nước Nga phải đối mặt với hàng chục nghìn lệnh trừng phạt và phong tỏa của phương Tây.
Liên quan tới cuộc xung đột ở Ukraine.
Giáo sư Valery Timoshenko tại Đại học Quốc gia Thái Bình Dương cho biết.
Đây là chiến dịch bầu cử quan trọng nhất trong toàn bộ lịch sử hiện đại của nước Nga.
Kể từ khi Liên bang Nga được thành lập.
Bởi nó diễn ra trong bối cảnh có sự đối đầu lớn giữa phương Tây và Nga vì một trật tự thế giới mới.
Xung đột ban đầu khiến nước Nga chao đảo.
Song đến nay, dường như Moscow đã giành lại thế chủ động để dẫn dắt một cuộc chiến tiêu hao kéo dài.
Nước Nga trong nhiệm kỳ của Tổng thống Putin đã thành công trong việc duy trì.
Vị thế là nền kinh tế lớn, cường quốc về quân sự, là nhà xuất khẩu khí đốt hàng đầu thế giới.
Bất chấp hơn 17.500 lệnh trừng phạt bủa vây từ nhiều phía.
Kinh tế Nga không những không sụp đổ như tính toán của phương Tây.
Mà còn vươn lên bứt phá với tốc độ tăng trưởng gây bất ngờ.
Ở mức 3,6% trong năm 2023, cao hơn tốc độ tăng trưởng của hầu hết các nước phát triển.
Trong bài phát biểu chiến thắng sau cuộc bầu cử.
Ông chủ Điện Kremlin cũng khẳng định nước Nga sẽ không bao giờ bị đe dọa.
Nga cần giải quyết các nhiệm vụ của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tăng cường năng lực quốc phòng, củng cố sức mạnh lực lượng vũ trang.
Quá trình này đang diễn ra với tiến độ tốt và chất lượng tuyệt vời.
Đồng thời, ông Putin cho biết sẽ triển khai mọi kế hoạch phát triển nước Nga.
Và đạt những mục tiêu từng đề cập trong thông điệp liên bang cuối tháng 2.
Tổng thống Nga không vội thành lập chính phủ khóa mới.
Bởi nhiệm kỳ hiện tại vẫn còn khoảng hơn 2 tháng nữa mới kết thúc.
Về đối ngoại, ông Putin dự đoán quan hệ Nga và Trung sẽ mạnh mẽ hơn trong những năm tới.
Nga sẵn sàng thảo luận liên quan về đề xuất của Pháp về một lệnh ngừng bắn ở Ukraine.
Trong thời gian diễn ra Olympic.
Tổng thống Nga cũng cảnh báo nguy cơ xảy ra xung đột toàn diện nếu NATO đưa binh sĩ đến Ukraine.
Trong suốt các nhiệm kỳ, Tổng thống Putin vẫn luôn nỗ lực nhằm giành lại vị thế cường quốc hàng đầu thế giới.
Cùng với mục tiêu xây dựng nước Nga như một thành trì của những giá trị truyền thống.
Đã thổi một luồng gió đầy lạc quan và hy vọng vào xã hội Nga trong bối cảnh thế giới đang chứng kiến.
Những cuộc cạnh tranh địa chính trị và xung đột khốc liệt, hỗn loạn chưa từng có.
Điều đó lý giải vì sao Tổng thống Putin tiếp tục giành được sự tín nhiệm của đa số người dân Nga.
Và hướng tới ít nhất một nhiệm kỳ tiếp theo trong vai trò nguyên thủ quốc gia.